Bộ Ngoại giao Pakistan ngày hôm qua đã triệu đại biện lâm thời Đại sứ quán Afghanistan tại Islamabad tới.
Để kịch liệt phản đối các vụ đụng độ xuyên biên giới liên tục xảy ra trong những ngày qua, khiến ít nhất 6 người thiệt mạng.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Pakistan nhấn mạnh công tác bảo vệ dân thường vẫn là trách nhiệm của cả hai bên.
Và không được phép để tái diễn những sự cố tương tự.
Trước đó hôm 11 tháng 12, cơ quan truyền thông của quân đội Pakistan cho biết.
Các vụ pháo kích vô cớ ở thị trấn Chaman thuộc tỉnh Balochistan hồi cuối tuần qua.
đã khiến 6 người thiệt mạng và hơn 10 người khác bị thương.
Một quan chức cấp cao trong chính quyền tỉnh Balochistan giấu tên tiết lộ.
Đụng độ đã xảy ra sau khi các lực lượng của Afghanistan cố gắng cắt một phần hàng rào ở biên giới.
Người phát ngôn của tỉnh Kandahar của Afghanistan ở phía bên kia biên giới xác nhận.
Một thành viên của Taliban đã thiệt mạng và 10 người khác bị thương, trong đó có 3 dân thường.
Theo truyền thông địa phương, Bộ trưởng Quốc phòng Pakistan đã báo cáo với Quốc hội nước này.
Rằng Kabul sau đó đã xin lỗi về vụ việc, song đụng độ lại nổ ra trong ngày 15 tháng 12.